Thưa quý vị, trong bối cảnh căng thẳng giữa Iran và Israel đang có những bước leo thang nguy hiểm.
Bộ Ngoại giao Việt Nam cũng đã chỉ đạo các đại sứ quán Việt Nam tại khu vực Trung Đông.
Phối hợp chặt chẽ với cơ quan chức năng sở tại và đoàn ngoại giao ở địa bàn.
Tăng cường biện pháp bảo hộ công dân, cử cán bộ trực liên lạc thường xuyên với những đầu mối.
Cộng đồng người Việt Nam tại địa bàn để liên tục cập nhật thông tin.
Và cho đến nay thì tình hình công dân Việt Nam tại các địa bàn vẫn an toàn.
Bộ Ngoại giao Việt Nam khuyến cáo công dân Việt Nam tạm thời không tới các khu vực xảy ra xung đột.
Công dân Việt Nam ở địa bàn cần phải theo dõi sát tình hình.
Chủ động tiến hành các biện pháp đảm bảo an ninh an toàn cần thiết.
Tuân thủ nghiêm quy định của chính quyền địa phương, không tụ tập đông người và hạn chế đi lại.
Liên hệ ngay với Đại sứ quán Việt Nam tại Israel và Đại sứ quán Việt Nam tại Iran.
Khi gặp khó khăn cần được hỗ trợ và giúp đỡ.
Công dân Việt Nam cần giúp đỡ thì có thể.
Liên hệ Đại sứ quán Việt Nam tại Israel theo số điện thoại như sau.
+972 50 818 6116 và +972 52 727 4248, +972 50.
Đại sứ quán Việt Nam tại Iran theo số điện thoại như sau.
+982122411670 và +989306.
tổng đài bảo hộ công dân của cục lãnh sự bộ ngoại giao tại số điện thoại cộng tám mươi bốn nghìn chín trăm tám mươi một tám nghìn bốn trăm tám mươi bốn tám mươi bốn